Bộ Ngoại giao đã tổ chức hội thảo APEC về đào tạo kỹ năng đổi mới sáng tạo.
Vì tương lai việc làm bao trùm trong kỷ nguyên số.
Đây là dịp để các đại biểu thảo luận về giáo dục và đào tạo.
Nhằm đáp ứng yêu cầu của nền kinh tế mới và an sinh xã hội trong kỷ nguyên số.
Tại hội thảo, các đại biểu cho rằng chính phủ của những nước thành viên APEC.
Cần xây dựng và đề xuất các biện pháp can thiệp chính sách.
Bao gồm vai trò của các chính sách thay đổi cơ cấu trong việc thúc đẩy sự tham gia.
Của các lực lượng lao động, cung cấp kỹ năng cho người lao động trong việc giáo dục và đào tạo.
Xem xét vai trò của thị trường lao động trong việc giải quyết những vấn đề liên quan.
Đến toàn cầu hóa và tự động hóa, theo dõi sự phát triển về kỹ năng.
Và dịch chuyển lao động giữa các nền kinh tế thành viên APEC.
Tập trung vào sự cần thiết trong công nhận kỹ năng và thúc đẩy hội nhập tốt hơn.
Giữa các nền kinh tế thành viên APEC phát triển và kém phát triển hơn.
Về vấn đề an sinh xã hội, các nền kinh tế thành viên APEC cùng nhau xem xét các phương án.
Hỗ trợ phát triển chính sách an sinh xã hội trong thế giới việc làm không ngừng thay đổi.
Thúc đẩy sự tiếp cận tới an sinh xã hội của các nhóm dễ bị tổn thương.
Đặc biệt là người lao động ở nền kinh tế phi chính thức.
Ra soát chính sách việc làm, an toàn vệ sinh lao động.
Căn cứ vào những thay đổi về bản chất của các nguy cơ rủi ro nơi làm việc.